Qua làm việc, các đối tượng khai nhận tụ điểm đá gà này hoạt động khoảng một năm.
Điểm đá gà được tổ chức trong khuôn viên sân bóng đá nhân tạo của Bình.
Để tránh lực lượng chức năng, Bình cho hàng rào kiên cố và không cho người lạ vào.
Hàng ngày, Bình tổ chức cá độ đá gà từ 3 đến 5 cặp gà.
Quy tụ từ 40 đến 100 người ở Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Bến Xe, Lâm Đồng.
Đến tham gia cá cược, mỗi cặp gà đá cược ít nhất 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Bình trực tiếp đứng ra làm trọng tài.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng tội phạm ngày một trẻ hóa, phức tạp và đang gia tăng ở mức báo động.
Cùng với tính chất hung bạo của đối tượng gây án khi tuổi đời còn khá trẻ.
Và nhiều trường hợp vi phạm pháp luật thì vẫn đang ở lứa tuổi vị thành niên.
Đang thực sự là một vấn nạn, một bài toán hóc búa đặt ra cho toàn xã hội.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đang có chiều hướng gia tăng.
Theo thống kê của Công an tỉnh, từ đầu năm 2017 cho đến nay.
Toàn tỉnh đã xảy ra gần 208 vụ phạm pháp hình sự.
Thì trong đó đã có 170 vụ với gần 280 đối tượng phạm tội trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Với các tội danh như là gây rối trật tự công cộng chiếm 44.
Sử dụng trái phép chất ma túy chiếm gần 30%, trộm cắp tài sản chiếm 12%.
Ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh.
Đây là 7 đối tượng, trong đó có 6 đối tượng trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Cùng chú tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình tạm giữ.
Vì có hành vi liên tiếp gây ra các vụ ném gạch đá vào kính xe ô tô.
Lưu thông trên các tuyến thuộc địa bàn huyện Kim Sơn.
Bước đầu các đối tượng khai nhận hầu hết đã bỏ học, không có công ăn việc làm.
Buổi tối thường tụ tập và việc ném gạch đá vào kính xe ô tô trên đường.
Được xem như là một trong những thú tiêu khiển của cả nhóm.
Độ tuổi của các loại tội phạm về thanh thiếu niên thì ngày càng có chiều hướng là trẻ hóa.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Hình sự, từ đầu năm 2017 đến nay.
Đã xảy ra 15 vụ, 17 đối tượng là người chưa thành niên phạm pháp.
Trước thực trạng gia tăng thanh thiếu niên phạm pháp trên địa bàn.
Công an tỉnh Ninh Bình đã tăng cường tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm.
Trong các giờ cao điểm từ 20 h ngày hôm trước cho đến 5 h.
để kịp thời phát triển
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm đối với số đối tượng thanh thiếu niên có hành vi vi phạm.
Cùng với đó, lực lượng công an toàn tỉnh tăng cường công tác đấu tranh.
Điều tra khám phá các vụ án xảy ra trên địa bàn.
Tại các huyện thị thành, lực lượng công an chủ động phối hợp với chính quyền địa phương.
Các đoàn thể và gia đình triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Trong đó chú trọng việc tổ chức ký kết việc quản lý, giáo dục thanh thiếu niên hư có nguy cơ phạm pháp.
Theo đó, từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã lập danh sách đưa hơn 300 thanh thiếu niên hư.
Có nguy cơ phạm pháp đưa vào diện theo dõi, quản lý, phối hợp với chính quyền đoàn thể.
Đưa các đối tượng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật ra kiểm điểm trước hội nghị nhân dân.
Với những trường hợp vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng công an gửi thông báo hành vi vi phạm, hình thức xử lý đến chính quyền địa phương.
Nơi đăng ký thường trú, trường học và gia đình để phối hợp quản lý, phòng ngừa tái phạm. Trong 6 tháng đầu năm 2017 thì cơ bản những cái vụ vi phạm pháp luật, đặc biệt là đối với cái hành vi là côn đồ bạo lực hoặc hành vi.
Ngoài những giải pháp đồng bộ đã và đang được triển khai giữa lực lượng công an với các cấp các ngành.
Thì cần có sự phối hợp giữa gia đình và nhà trường trong quản lý giáo dục thanh thiếu niên.
Tại mỗi địa phương cũng cần có các hoạt động vui chơi bổ ích.
Tình nguyện thu hút thanh thiếu niên tham gia.
Các gia đình cần hướng con em vào các hoạt động văn hóa lành mạnh, tránh xa cái xấu.
Có như vậy các em mới nhận thức đúng, hành động đúng để phát triển lành mạnh, không vi phạm pháp luật.
Vào ngày hôm qua, đội cảnh sát kinh tế công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Bình Dương.
Kiểm tra cửa hàng mua bán sửa chữa điện tử, điện gia dụng Minh Khương.
Có địa chỉ tại khu phố Bình Hòa, phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An.
Và đã phát hiện hàng trăm thiết bị điện tử, điện gia dụng đã qua sử dụng không có nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 389 thiết bị điện tử.
Bao gồm loa thùng, âm ly, đầu đĩa, máy lạnh, bếp ga và nhiều sản phẩm điện tử gia dụng khác.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tất cả đều nằm trong danh mục cấm nhập khẩu theo quy định của nhà nước.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số sản phẩm trên.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục là thông tin mới nhất về cơn bão số 6.
Dù đã yếu đi thế nhưng bão vẫn đang chuyển hướng dịch chuyển về vùng núi phía Bắc nước ta.
Mưa lớn dự báo vẫn tiếp diễn, nguy cơ cao xảy ra lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng trong sáng ngày hôm nay.
Có gió mạnh cấp 5, có nơi cấp 6.
Giật cấp 8, Hà Giang có gió giật cấp 7.
Ngày hôm nay và ngày mai 25 tháng 8, Bắc Bộ và Thanh Hóa có thể có mưa lớn.
Tổng lượng mưa từ 50 đến 100 mm.
Riêng Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Lượng mưa từ 150 đến 200 mm.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng thấp.
Ngoài ra trong hôm nay và 2 ngày tới, khả năng lũ sẽ lên trên hệ thống sông Kỳ Cùng, Bằng Giang.
Thượng lưu hệ thống sông Hồng, Thái Bình, đỉnh lũ từ báo động 1 đến báo động 2.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, từ chiều ngày hôm qua 23 tháng 8.
Tại nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có mưa lớn kèm theo rông và lốc xoáy.
Mưa lớn và gió lốc đã làm người dân bị thương, tốc mái một số nhà dân, trường học, trạm y tế.
Gãy đổ hàng chục cây xanh trên các tuyến đường và gây hư hại một số công trình công cộng.
Cùng lúa và hoa màu trên địa bàn tỉnh.
Ngành điện đã phải cắt điện một số khu vực để tránh sự cố. Vâng, thông tin cập nhật về cơn bão số 6 cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay. Những tin tức mới nhất sẽ còn được.
Tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay. Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi. Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh sẽ quay trở lại với sự dẫn dắt của hai biên tập viên Bích Liên và Minh Hương. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Vi Anh với những thông tin đã cung cấp cho khán giả ANTV. Vâng, chương trình sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau một ít phút quảng cáo. Khủng long ơi, em sẽ đói đó. Có anh nấu cho em nè. Omo mới xoáy bay mọi vết bẩn cứng đầu nhanh hơn chỉ trong một lần giặt. Thách thức vết bẩn cứng đầu chỉ có thể là Omo mới. Mồ hôi nhiều, sao gặp nàng đây? Mới xịt ngăn mùi mát lạnh cực độ Nivea Men. Cho.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.